Thưa quý vị, ngày hôm nay 3 tháng 7, phim truyền hình Ruby Máu do truyền hình Công an Nhân dân và công ty Hòa Bình Media phối hợp sản xuất đã chính thức bấm máy.
Dựa trên những vụ trọng án có thật, Ruby Máu hứa hẹn sẽ đem lại làn gió mới cho dòng phim hình sự điều tra trong nước.
Ruby Máu kể về hành trình điều tra nhằm lật tẩy một đường dây vận chuyển kinh doanh đá quý trái phép.
Các chiến sĩ công an nhân dân phải xâm nhập vào cơ sở này bằng cách hóa thân thành những phu hồ hoạt động ngầm qua nhiều năm.
Trọng Liêm là một chiến sĩ quả cảm, quyết định dấn thân vào vụ án này để tìm ra danh tính ông trùm mang bí danh Emirat, cũng như giải oan cho cha mình cũng từng là một chiến sĩ ngoại tuyến.
Xuyên suốt hành trình vén bức màn bí mật của Trọng Liêm còn có Trinh Lan, một nhà địa chất học.
Nhân vật Trinh Lan luôn phải đứng giữa làn ranh giữa thiện và ác với nhiều ẩn số về danh tính.